Khoảng 8 giờ 45 phút ngày 26 tháng 3 tại phường Đông Hải, thành phố Thanh Hóa.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang Hà Văn Khải, bút danh Hà Khải.
Sinh năm 1990 ở huyện Như Thanh, đang có hành vi cưỡng đoạt tài sản của một doanh nghiệp trên địa bàn huyện Nga Sơn.
Tại đây, lực lượng công an lập biên bản thu giữ 50 triệu đồng tiền mặt vừa nhận của doanh nghiệp.
Một laptop, một điện thoại di động, một số giấy giới thiệu, một thẻ cộng tác viên của một cơ quan báo chí.
Bước đầu, Hà Văn Khải khai nhận đang làm cộng tác viên cho báo Dân Việt.
Lợi dụng danh nghĩa này, Khải về Thanh Hóa gặp một số doanh nghiệp và các tổ chức chính trị xã hội để tìm hiểu về các sai phạm.
Sau đó viết bài và câu kết với một số đối tượng khác gọi điện thoại đe dọa, cưỡng đoạt tiền của doanh nghiệp thì bị bắt quả tang.
Công an tỉnh Thanh Hóa hiện đang tạm giữ hình sự Hà Văn Khải, tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.